Thì hiệp hội chúng tôi nhận thấy là đã không xảy ra tình trạng bong bóng bất động sản.
Chỉ có xảy ra tình trạng sốt giá đất nền ở một số địa phương.
Trong đó có cả sốt giá Condotel.
Năm 2020 thì chúng tôi tán thành nhận định của Bộ Xây dựng.
Là rất ít có nguy cơ xảy ra bong bóng bất động sản trong năm 2020.
Và nếu có chăng thì chỉ có thể xảy ra sốt giá đất nền ở một số khu vực mà thôi.
Chứ nhìn chung tổng thể thị trường bất động sản năm 2020.
Thì sẽ ít có nguy cơ xảy ra bong bóng bất động sản.
Bởi lẽ hiện nay thị trường bất động sản đang bị sụt giảm rất lớn về nguồn cung.
Mà trong khi tổng cầu có khả năng thanh toán.
Tức là sức mua của thị trường.
Và cái nhu cầu thực của đông đảo người có thu nhập trung bình.
Và người có thu nhập thấp đô thị.
Là cái nhu cầu thực này rất lớn.
Cho nên chính cái lực cầu lớn.
Mà lực cầu này là lực cầu của tiêu dùng.
Và lực cầu này lại là có tính thanh khoản cao.
Cho nên nó sẽ là một cái điều kiện.
Đó là một cái nguồn lực chủ đạo.
Để giúp cho thị trường bất động sản năm 2000.
Là sẽ giữ được sự phát triển ổn định.
Chứ không có cái nguy cơ xảy ra bong bóng.
Do cái quan hệ cung cầu.
Trong năm 2019, năm 2018.
Là nguồn cung bị sụt giảm quá lớn.
Trong khi nhu cầu rất cao.
Dẫn đến cái giá nhà ở là tăng.

Giải quyết cho được cái điểm nghẽn.
Về nguồn cung sản phẩm nhà ở.
trong năm hai nghìn hai mươi
Và cái điểm nút để giải quyết.
Cái điểm nghẽn này.
Lại xuất phát từ cơ quan quản lý nhà nước.
Bởi vì chúng ta biết rằng.
Do có một số cái quy phạm pháp luật.
Có xung đột nhau.
Hệ thống pháp luật ta.
Chưa thực sự đảm bảo được tính hệ thống.
Tính đồng bộ.
Cho nên trong công tác.
Thực thi.
Pháp luật là gặp nhiều khó khăn.
Và trách nhiệm thi hành công vụ.
Của một số cán bộ công chức.
Đúng là cũng xảy ra một số vấn đề.
Do trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thấy.
Có tình trạng là một số cán bộ công chức.
Có sai phạm đến mức.
Là phải bị xử lý kỷ luật.
Hoặc là phải bị xử lý.
Bằng pháp luật.
Cho nên nó tác động đến cả cái tâm thế.
Tinh thần làm việc.
Đến cái trách nhiệm.
Của cán bộ công chức.
Cho nên là năm 2020.
Chúng tôi thấy phải giải quyết vấn đề này.
Thì mới giúp khôi phục lại.
Sự ổn định.
Thì mới giúp cho thị trường bất động sản.
Phục hồi trở lại.
Tăng trưởng trở lại.
Và giải quyết được cái điểm nghẽn.
Về nguồn cung dự án.
Cũng như nguồn cung sản phẩm.
Của thị trường bất động sản.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.